Tại Văn phòng Chính phủ, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có cuộc điện đàm với Thủ tướng Chính phủ Lào Thông Lun Sisulit.
Và Thủ tướng Vương quốc Campuchia Samdech Techo Hun Sen về phối hợp giữa Việt Nam với Lào và Campuchia.
Trong ứng phó với đại dịch COVID-19.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã thông báo Chính phủ Việt Nam quyết định hỗ trợ chính phủ Lào và chính phủ Campuchia.
Các trang thiết bị y tế cần thiết với giá trị 100.000 đô la Mỹ cho mỗi nước.
Tại cuộc điện đàm, Thủ tướng Lào Thông Lun Sisulit đánh giá cao các nỗ lực và thành công của Việt Nam.
Trong công tác phòng chống và kiểm chế COVID-19, mong muốn hai nước tăng cường chia sẻ thông tin, phối hợp và hỗ trợ lẫn nhau.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị Thủ tướng và Chính phủ Lào tiếp tục tạo thuận lợi cho cộng đồng người Việt Nam.
Tại Lào yên tâm, ổn định cuộc sống và được tiếp cận các điều kiện cần thiết để phòng chống dịch COVID-19.
Tại cuộc điện đàm với Thủ tướng Samdech Techo Hun Sen, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đề nghị.
Hai bên tăng cường phối hợp, tạo thuận lợi cho cơ quan đại diện của mỗi nước trong việc hỗ trợ công dân của mình ở sở tại.
Đề nghị các bộ, ngành, địa phương hai bên tích cực phối hợp trong phòng chống, ngăn chặn dịch bệnh.
Bảo đảm thông tin xuyên suốt, kịp thời, giải quyết vướng mắc trên tinh thần hợp tác, chia sẻ và cảm thông lẫn nhau.
Thủ tướng Hun Sen đánh giá cao các biện pháp của Việt Nam trong phòng chống dịch bệnh.